Xin kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tổ chức đấu tranh chuyên án với đường dây vi phạm pháp luật.
Trong việc sản xuất kinh doanh bộ trang thiết bị y tế, chẩn đoán in vitro xét nghiệm virus SARS-CoV-2 hay còn gọi tắt là kit xét nghiệm COVID xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, Công ty Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan.
Tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp 16 địa điểm tại 8 địa phương Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Dương, Thừa Thiên Huế, Bình Dương, Long An, Cần Thơ, Nghệ An.
Và triệu tập ghi lời khai trên 30 đối tượng có liên quan.
Đến nay, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ sai phạm trong việc công ty Việt Á bán kit xét nghiệm COVID cho CDC Hải Dương thông qua 5 hợp đồng với tổng giá trị 151 tỷ đồng.
Phan Quốc Việt là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện pháp luật, đã chi tiền phần trăm ngoài hợp đồng cho Phạm Duy Tuyến, Giám đốc CDC Hải Dương, số tiền gần
ngày mười bảy mười hai cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã ra quyết định khởi tố
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty Việt Á, CDC Hải Dương và các đơn vị địa phương liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can đối với 7 đối tượng.
Phan Quốc Việt, sinh năm 1980, quê quán Quảng Nam, nghề nghiệp Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á. 2.
Vũ Đình Hiệp, sinh năm 1986, quê quán Nam Định, nghề nghiệp Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Hồ Thị Thanh Thảo, sinh năm 1984, quê quán Long An, nghề nghiệp thủ quỹ công ty Việt Á, cửa hàng trưởng cửa hàng Âu Lạc.
Phan Tôn Noel Thảo, sinh năm 1990, quê quán Quảng Nam, nghề nghiệp trợ lý tài chính công ty Việt Á. 5.
Trần Thị Hồng, sinh năm 1995, quê quán Thanh Hóa, nghề nghiệp, nhân viên kinh doanh công ty Việt Á.
Phạm Duy Tuyến, sinh năm 1965, quê quán Hải Dương, nghề nghiệp giám đốc CDC Hải Dương. 7.
Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1985, quê quán Hải Dương, nghề nghiệp nguyên kế toán trưởng CDC Hải Dương.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phong tỏa, ngăn chặn, kê biên nhiều tài khoản, sổ tiết kiệm của Phan Quốc Việt và các đối tượng thuộc công ty Việt Á.
trị giá trên 320 tỷ đồng, 100 usd, 20 bất động sản.
Trên địa bàn tp Hcm, Hà Nội và các địa phương khác, 8 bất động sản của Phạm Duy Tuyến.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng đối với các cá nhân, đơn vị liên quan.
Để làm rõ bản chất của vụ án, yếu tố tư lợi, giả soát, kê biên tài sản của các đối tượng để đảm bảo thu hồi cho nhà nước.
Có những lời lẽ thô tục, hành hung lực lượng làm nhiệm vụ, ba đối tượng Nguyễn Phúc Hậu tức Hậu Gà, Nguyễn Trí Hải và Châu Thái Duy.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang tạm giữ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 19 h 40 phút ngày 12 tháng 12, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vực thuộc chợ mới có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Nên đồng chí Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An triển khai lực lượng đến địa điểm như tin báo để vây bắt.
Khi đến hiện trường thì các đối tượng bỏ chạy. Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nhơn và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Thấy Nhân bị bắt, ba đối tượng trên cùng một số người ở gần đó chạy lại giằng co xô đẩy đồng chí Cường và lực lượng đang làm nhiệm vụ để cho Nhân chạy thoát thân.
Lợi dụng đêm tối, một số đối tượng còn lại ở khu vực tiếp tục có những lời lẽ thô tục hành hung đồng chí Cường và lực lượng làm nhiệm vụ.
Sự việc được lắng xuống khi lực lượng công an huyện đến hiện trường giải tán đám đông.
Đồng thời mời các đối tượng liên quan về cơ quan để làm việc.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 50 triệu đồng.
Đối tượng Lê Văn Phong vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Phong khai nhận đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng việc sử dụng sim giác.
Tạo ra các tài khoản mạng xã hội mạo danh một cán bộ thuộc sở ngành trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Từ đó chủ động liên lạc với một số giám đốc doanh nghiệp xây dựng trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đưa ra những lời hứa hẹn sẽ tạo điều kiện để các doanh nghiệp này trúng các gói thầu trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phong đã chiếm đoạt số tiền hơn 50 triệu đồng của anh Phan Huy Thiết là giám đốc của một doanh nghiệp trên địa bàn Hà Tĩnh.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Ngô Văn Tiến, 28 tuổi, vừa bị lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hơn 600 viên ma túy tổng hợp.
Ngô Văn Tiến là đối tượng chuyên mua bán ma túy với thủ đoạn tinh vi phức tạp để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Tiến thuê nhà trọ làm nơi giao dịch, chỉ liên lạc qua điện thoại và bán cho người quen.

Phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 137 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là hơn 75 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 61 triệu liều.
Tiêm mũi 3, đó là tiêm bổ sung hoặc tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là hơn 1 triệu liều.
Và theo quyết định của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, người lao động đoàn viên là F0 sẽ được hỗ trợ từ 1,5 cho tới 3 triệu đồng.
Gần 15.000 người thuộc nhóm nguy cơ ở tp hcm chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Vâng thưa quý vị, vào chiều tối ngày 18 tháng.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Trung Ngọc Anh đã ban hành hỏa tốc chỉ thị số 25 về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong dịp lễ cuối năm 2021 và đầu năm 2022.
Chỉ thị nêu rõ ubnd các quận huyện thị xã thường xuyên đánh giá cấp độ dịch tại địa phương trên quy mô xã phường thị trấn.
Và nhỏ nhất có thể để kịp thời điều chỉnh, bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp.
Xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Các hoạt động vui chơi lễ hội tôn giáo tại các địa phương.
Theo diễn biến dịch và chỉ đạo của Trung ương và thành phố.
Đồng thời căn cứ cấp độ dịch trên địa bàn, khẩn trương ban hành văn bản chỉ đạo hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch, nhất là trong dịp lễ cuối năm, lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán, đám tang, đám cưới.
Hướng dẫn tổ chức lễ Giáng sinh bằng hình thức trực tuyến để tránh lây nhiễm dịch, hoàn thành chậm nhất trong ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Chủ động vận dụng tối đa mọi biện pháp, phân công các lực lượng phối hợp ngành y tế để tổ chức thần tốc tiêm vaccine phòng covid mười chín theo kế hoạch.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu ngành y tế của thành phố phải thành lập ngay tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà trước ngày 20 tháng mười hai.
Với lực lượng thanh niên là nòng cốt và chủ trì triển khai.
Vâng thưa quý vị, Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cũng vừa có văn bản điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng cấp độ 3.
Chống dịch COVID-19 và từ 12 h ngày 19 tháng 12, nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội sẽ chỉ bán mang về.
Quận cũng dừng tất cả các hoạt động thể dục thể thao ngoài trời.
Vâng, xin được tiếp tục cập nhật với tình hình cơn bão số 9.
Thưa quý vị, vào hồi 10 giờ ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 111,0 độ Kinh Đông, cách Bình Định, Phú Yên khoảng 210 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 14, cấp 15, từ 150 đến 185 km trên giờ, giật cấp 17.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 200 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Bắc, sau sẽ đổi hướng Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến mười giờ ngày 20 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,3 độ vĩ Bắc, 111,1 độ kinh đông, ngay trên vùng biển phía Tây Bắc.
Quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, từ 120 đến 150 km trên giờ, giật cấp 15.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão đổi hướng di chuyển theo hướng đông bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 10 giờ ngày 21 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,1 độ Vĩ Bắc, 113,8 độ Kinh Đông, cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng 230 km về phía Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km trên giờ, giật cấp 11.
Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay.
những thông tin đáng chú ý khác sẽ được chúng tôi tiếp tục cục nhật vào bản tin vào lúc mười năm h chiều nay